Đến thời điểm này, tỉnh Lào Cai vẫn đang kiểm soát tốt, chưa để dịch bệnh tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào địa bàn.
Tuy nhiên, theo nhận định, Lào Cai là một trong những địa phương đang có nguy cơ lây lan rất cao.
Do đó các cơ quan chức năng đang triển khai nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch.
Tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo quyết liệt cái việc này.
Cái việc thứ nhất là đã ban hành cái chỉ thị, tức là nâng tầm cái văn bản lên để chỉ thị đối với cả hệ thống chính trị thực hiện cái nội dung này.
Cái thứ hai là thành lập các cái tổ chốt để ngăn chặn rồi là phòng ngừa cũng như thực hiện cái việc tiêu trùng khử độc đối với các sản phẩm lợn và sản phẩm từ lợn.
Cái thứ ba là chỉ đạo cho cái Chi cục Chăn nuôi Thú y là tích trữ chuẩn bị các cái vật tư để đặc biệt là hóa chất để xử lý tất cả các cái nơi mà khi có dấu hiệu nghi ngờ về dịch.
Với những biện pháp quyết liệt, tỉnh Lào Cai đang tập trung mọi nguồn lực.
Để giảm thiểu tối đa nguy cơ dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào địa bàn, góp phần bảo vệ sản xuất, hạn chế thiệt hại cho người chăn nuôi.